Nhưng bằng ý chí, sự can trường của tuổi trẻ, thanh niên xung phong đã vượt sợ hãi, vững vàng lao động trên công trường, cố gắng làm tốt nhiệm vụ, hoàn thành tuyến đường. Chúng tôi hoàn toàn không.